Gần 50 quái xế với nhiều hành vi vi phạm như lạng lách, đánh võng, đi tốc độ cao, mang theo hung khí tham gia giao thông trên các tuyến phố thủ đô đã bị lực lượng cảnh sát 141 hóa trang chặn bắt xử lý.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội, liên tiếp trong hai đêm cuối tuần 27 và 28 tháng 8 vừa qua, các tổ công tác đặc biệt 141 với sự phối hợp của Cảnh sát hình sự, Cảnh sát cơ động và Cảnh sát giao thông.
Đã tổ chức hóa trang, sử dụng phương tiện cá nhân, tuần tra, tập trung xử lý vào các đối tượng thanh thiếu niên cản quấy, không chấp hành luật giao thông, không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe mô tô hàng 2, hàng 3, không lắp gương chiếu hậu. Cùng với đó là nhiệm vụ chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Các tổ công tác đã bắt giữ, bàn giao 22 phương tiện và 30 đối tượng cho công an phường sở tại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hoạt động tuần tra, hóa trang được tiếp tục vào đêm ngày 28 cho đến rạng sáng ngày.
29 tháng 8 nhằm siết chặt công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Kết thúc tuần tra, các tổ công tác đặc biệt 141 đã lập biên bản tạm giữ tổng cộng 16 xe máy và 18 thanh niên nam nữ cho công an các địa bàn tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Đáng chú ý trong đó có 4 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự, thu giữ một bình xịt hơi cay, một bình khí cười, một xe mô tô nghi xe tăng vật trộm cắp.